Là một phần quan trọng không thể thiếu trong đời sống hiện đại khi nhu cầu du lịch văn hóa phát triển mạnh như hiện nay.
Sự công nhận về di sản không chỉ đơn giản là vấn đề bảo vệ những công trình lịch sử.
Mà quan trọng hơn, phải bảo tồn toàn bộ môi trường lịch sử của di sản với vai trò quan trọng trong sự đa dạng của văn hóa.
Trong đó cần đặc biệt chú trọng việc thẩm định di sản, xếp hạng di sản thuộc về kiến trúc hay trí tuệ và thừa nhận tầm quan trọng của nó.
Đầu tháng 3 vừa qua, một quán rượu với hơn 400 năm tuổi tại ngôi làng nhỏ South Stoke, Anh Quốc được mua lại.
Điểm đặc biệt là có đến 470 người góp vốn trong thương vụ này.
Phần lớn là dân làng, sau khi tòa nhà được bán đấu giá và có nguy cơ rơi vào tay tư nhân.
Người dân cho biết họ muốn giữ lại quán rượu bởi đó là một phần văn hóa cộng đồng mà họ không muốn mất đi.
Sáu năm trước, các nhà phát triển bất động sản mua quán rượu, ngừng cung cấp dịch vụ và có ý định bán lại địa điểm này cho nhà đầu tư muốn xây dựng nhà ở.
Kế hoạch vấp phải sự phản đối của người dân địa phương.
Dân làng thành lập một ủy ban đại diện và mở chiến dịch cứu quán rượu cổ.
Người dân kêu gọi gây quỹ hơn 1,4 triệu đô la Mỹ từ 470 nhà đầu tư với khoản đóng góp thấp nhất chỉ 70 đô la Mỹ để mua lại quán rượu. Đề nghị mua lại của họ không được chủ đất chấp thuận.
Tuy nhiên, vận may mỉm cười với dân làng bởi luật địa phương năm 2011 quy định chủ đất phải bán món bất động sản trong vòng một năm, không phân biệt người mua.
Quán rượu cổ sau đó đã trở thành tài sản chung của cộng đồng.
Câu chuyện này khiến chúng ta liên tưởng đến Dinh Thượng Thơ ở thành phố Hồ Chí Minh, một công trình kiến trúc có tuổi đời hơn 150 năm đang nằm trong diện bị phá bỏ để xây dựng công trình mới.
Và giống như dân làng South Stock, cộng đồng dân cư thành phố Hồ Chí Minh và nhiều nhà nghiên cứu đã có bản kiến nghị khẩn cấp đưa Dinh Thượng Thơ và các công trình kiến trúc lịch sử khác như Bưu điện thành phố, nhà thờ Đức Bà vào diện di tích bảo tồn.
Đến nay đã có hơn 5.000 ý kiến ủng hộ và ký tên vào bản kiến nghị.
Trao đổi với kiến trúc sư Trần Huy Ánh, Ủy viên Hội Kiến trúc sư Việt Nam, ông cho biết, mục đích của việc kiến nghị là mong muốn chính quyền và cơ quan quản lý căn cơ và sâu sắc, hướng đến bảo tồn hàng ngàn công trình kiến trúc trên toàn quốc, chứ không chỉ riêng Dinh Thượng Thơ, vì đây là những công trình mang giá trị kiến trúc của thế giới.
Kiến trúc sư nhấn mạnh, do tư duy về bảo tồn hiện đang có vấn đề nên mới có tình trạng.
Di sản đang dần bị xóa nhưng không thấy ai chịu trách nhiệm.
Việc lựa chọn phương án xóa sổ những công trình mang giá trị lịch sử văn hóa vì không nằm trong danh sách bảo tồn để nhường chỗ cho công trình mới là cách nhìn phiến diện.
Nếu cứ tiếp tục tình trạng này, đô thị Việt Nam sẽ mất đi một cách nhanh chóng những giá trị kiến trúc cổ.
Trước khi trở thành di tích thì nó phải là di sản đã.
Nó là một tài sản được tích lũy trong quá khứ mà nó đóng góp vào trong cái hình thành lịch sử phát triển của cái không gian đô thị như thế.
Thế còn với một di tích thì người ta phải gia tăng vào đó những giá trị, người ta phải gia tăng vào đó những cái thủ tục pháp lý để mà có một cái quy trình bảo vệ cũng như là nâng cấp, cải tạo hoặc là sử dụng nó ngặt nghèo hơn.
Nhưng cái di sản nó hay ở có cái là nó có một cái phạm trù rộng lớn hơn, nó đóng góp cả một cái khung cảnh trong một cái cuộc sống đô thị như thế và nó đang tiếp tục đóng góp cho cái hoạt động đô thị như thế.
Cho nên cái di sản nó sống ngay trong cái đô thị đang sống, phạm trù về di sản nó rộng lớn hơn rất nhiều.
Và xét về mặt tích cực thì nó đóng góp.
Cho chính cái cuộc nhiều hơn cái di tích mà đem lại.
Cho nên chính nó là phải được nhận diện để mà nó duy trì được cái giá trị đấy và nó tiếp tục phát huy được cái sức sống của nó trong cái cuộc sống đương đại.
Bảo tồn không có nghĩa là giữ lại tất cả những gì thuộc về lịch sử, bởi đó là một khái niệm rất dễ gây tranh cãi.
Một ngôi nhà được cho là có giá trị với người này lại có thể rất bình thường với người khác, như quán rượu ở South Stock nói trên.
Bởi vậy, luôn cần một trung gian được trao quyền để quyết định đâu thực sự là di tích.
Trong nhiều trường hợp, tổ chức trung gian đó là các cơ quan quản lý.
Tuy nhiên, các cơ quan quản lý này được người dân trao quyền để bảo vệ di tích, chứ không phải được độc quyền quyết định tính mệnh của chúng, bất chấp ý kiến của người dân.